Hơn 1.100 loại thức ăn thô, xanh đã được xây dựng trong cơ sở dữ liệu thức ăn chăn nuôi của Việt Nam.
Và tạo ra thông lệ tốt cho 8 vùng hợp tác để có được nguồn thức ăn tốt nhất cho chăn nuôi.
Đó là những kết quả ngành chăn nuôi Việt Nam và Hoa Kỳ đã đạt được thông qua dự án.
Tăng cường năng lực cho chương trình chiến lược phát triển phát thải thấp vừa được công bố tại Hà Nội.
Thông qua việc cải thiện phần mềm khẩu phần thức ăn, đào tạo đại lý khuyến nông.
Người sản xuất về thực hành tốt nhất và cải thiện quyền truy cập vào dữ liệu thức ăn.
Các chuyên gia đã nâng cao hiệu quả chăn nuôi, hướng tới các mục tiêu chính sách nông nghiệp và khí hậu.
Các chuyên gia nhấn mạnh, Việt Nam đang phải đối mặt với tăng trưởng dân số và cạnh tranh tài nguyên.
Trong khi thu nhập bình quân tăng. Vì vậy, tăng trưởng trong ngành chăn nuôi phải được kết hợp.
Với tăng cường tính bền vững để giảm thiểu cường độ phát thải.
Hiện ngành chăn nuôi Việt Nam đang đảm bảo nhu cầu thịt, sữa cơ bản cho người dân.
Nhưng đây lại là một trong các tiểu khu vực sản sinh khí nhà kính chủ yếu của ngành nông nghiệp.
Việc kiểm soát bằng nhiều biện pháp khác nhau, đặc biệt là cân bằng khẩu phần thức ăn.
Sẽ góp phần tích cực trong giảm phát thải khí nhà kính.